Vâng, thưa quý vị, hiện công tác đảm bảo an ninh trật tự vẫn đang được các lực lượng chức năng tích cực triển khai trong suốt lễ khai mạc SEA Games diễn ra.
Và ngay sau đây, phóng viên Mạnh Tùng sẽ thông tin chi tiết.
Tuy cơn mưa lớn vào buổi chiều ngày hôm nay khiến cho việc đi lại của người dân đến khu vực sân vận động quốc gia Mỹ Đình.
Để dự lễ khai mạc SEA Games 31 có phần gặp khó khăn hơn so với những ngày trước đây.
Tuy nhiên là như quý vị và các bạn cũng có thể nhìn thấy đấy là ngay phía sau lưng tôi đây.
Số lượng người đang tập trung để đi vào khu vực sân vận động quốc gia Mỹ Đình để tham dự lễ khai mạc vẫn khá là đông.
Có những hàng dài xếp đến có hàng nghìn người, thậm chí là hàng chục nghìn người.
Và ngay bây giờ thì chúng ta sẽ hỏi xem là các cổ động viên và những cái người dân họ có cảm nghĩ gì khi mà được dự lễ khai mạc ngày hôm nay.
Dạ vâng, thưa anh thì xin anh cho biết được là một người rất là may mắn được nhận một cái tấm vé mời để có thể dự buổi lễ khai mạc ngày hôm nay.
Thì anh cảm nghĩ của anh lúc này như thế nào?
Là một người dân may mắn có trên tay cái tấm vé mời tham dự cái lễ khai mạc SEA Games ngày hôm nay thì bản thân tôi cảm thấy rất là vui và vinh dự.
Và cảm thấy rất là tự hào vì là sau đại dịch Covid-19 thì thủ đô Hà Nội cũng như là đất nước Việt Nam ta thì mới tổ chức được một cái sự kiện nó rất là quan trọng và vui vẻ như thế này.
Và dưới góc độ là một người dân, một người hâm mộ thì cũng rất là mong đoàn thể thao Việt Nam thì sẽ đạt được cái thành tích cao nhất trong kỳ SEA Games lần này.
dạ vâng cảm ơn anh
Là mong muốn của tôi đấy ạ.
Thưa quý vị các bạn, thì hiện nay thì số lượng người dù đã diễn ra lễ khai mạc đã diễn ra nhưng mà số lượng người đến khu vực cổng sân vẫn là khá là đông.
Vì vậy là công tác đảm bảo an ninh trật tự, đảm bảo tuyệt đối an toàn cho những khách mời như thế này đang được lực lượng công an tích cực triển khai.
Và bây giờ thì chúng tôi sẽ có cuộc phỏng vấn với cả Đại úy Lâm Quang Dũng, Phó đại đội trưởng đại đội 1 Trung đoàn Cảnh sát cơ động thủ đô.
Vâng, xin đồng chí cho biết là công tác đảm bảo an ninh trật tự cũng như là kiểm soát cái số lượng người đang vào khu vực này là như nào ạ?
Hôm nay thì Trung đoàn Cảnh sát cơ động đã huy động tối đa quân số để đảm bảo an ninh trật tự khu vực sân vận động Mỹ Đình.
Hiện nay thì lượng dân đến dự lễ khai mạc cũng rất là đông, nên là chúng tôi đang phải tiếp tục kiểm soát an ninh để đảm bảo an ninh trật tự cho khu vực sân vận động. Không.
Để người dân mang những đồ vật cấm vào trong phía sân. Xin cảm ơn đồng chí.
Thưa quý vị và các bạn, thời điểm hiện tại thì là lễ khai mạc đã bắt đầu diễn ra, nhưng mà do tình hình giao thông vào trong những ngày mưa lớn như thế này.
Nên là số lượng người đến khu vực chậm trễ, có thể là chậm giờ khai mạc vẫn là khá là đông.
Và tại khu vực này thì lực lượng công an vẫn đang tích cực để triển khai các cái biện pháp ở ngay khu vực vòng ngoài để đảm bảo an toàn.
Cũng như là người dân có thể đi lại được trật tự vào trong khu vực bên trong phía chân bên trong bên kia.
Vâng, xin mời quý vị quay lại với đây trường quay ạ.